Sau 3 năm triển khai thí điểm tự chủ đại học ở nước ta, hiện nay vẫn còn tồn tại khá nhiều hạn chế bất cập.
Trong đó chính sách pháp luật về tự chủ chưa đồng bộ. Đó là phát biểu của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Tại hội nghị tổng kết thí điểm đổi mới cơ chế hoạt động đối với các cơ sở giáo dục đại học công lập giai đoạn.
Dù thời gian thực hiện thí điểm tự chủ theo nghị quyết 77 không dài.
Nhưng các cơ sở giáo dục đại học được lựa chọn thí điểm đã bước đầu đạt được một số kết quả đáng khích lệ.
Giúp giảm bớt các thủ tục hành chính, tăng tính chủ động, linh hoạt trong tổ chức thực hiện các hoạt động của nhà trường.
Tuy nhiên, quá trình thí điểm cũng bộc lộ khá nhiều hạn chế.
Nhưng hiện nay trong thực tế các quy định của nhà trường, của luật pháp thì lại xác định rõ rằng là hội đồng trường lại theo nhiệm kỳ của hiệu trưởng.
Và như vậy chúng ta hình dung ra lại có trước ông con có trước và ông bố có sau.
Và như vậy cái đấy cũng là một cái và cần phải thay đổi.
Và như vậy tôi nghĩ rằng đấy là một trong những điểm thay đổi căn bản mang tính quyết định.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cũng yêu cầu các đơn vị giáo dục cần thẳng thắn nhìn nhận những việc đã làm được.
Chưa làm được, những khó khăn vướng mắc phát sinh và bài học kinh nghiệm trong thực tiễn triển khai thời gian qua.
Để từ đó thống nhất, nhận thức, xác định rõ trách nhiệm của các bên liên quan, đề ra kế hoạch, lộ trình triển khai đảm bảo hiệu quả nhất.
Tới đây tôi cũng đề nghị các đồng chí, các vụ bộ trưởng.
Tính tự chịu trách nhiệm và giải trình rất cao, tính minh bạch là rất cao. Tôi thay bằng tiền kiểm, tôi bằng hậu kiểm.
Để rõ những trường đại học nào thực sự xứng đáng, được hưởng quyền xứng đáng.
Thế còn những trường đại học nào mà cứ lấp lửng hoặc tụt sau phải rõ. Điểm sau mạnh yếu nó phải cố gắng nó rõ.
Chứ không thể cạnh tranh mà cứ tù mù được. Cho thông tin về thị trường, đặc biệt thông tin của các trường đại học là rất minh bạch.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Tự chủ không có nghĩa là nhà nước sẽ cắt giảm nguồn kinh phí chi cho giáo dục đại học.
Mà sẽ chi hiệu quả, tiết kiệm hơn dưới những hình thức khác.
Cái tự chủ mình hiểu về tài chính không được.
Mà trước hết người ta đặt ra đấy là về chuyên môn, về học thuật trong giảng dạy và nghiên cứu.
Bỏ cái can thiệp hàng ngày có tính hành chính áp đặt vào trong nội bộ cái trường đại học.
Thì chúng ta phải đặt một vấn đề tinh thần như vậy.
Và như vậy thì từ cái đấy thì nó ra nó phải có những quyền về bộ máy, về nhân sự.
Bao gồm cả thành lập, bổ nhiệm, miễn nhiệm, chế độ đãi ngộ.
Và cái tự chủ tài chính nó chỉ là một phần thôi.
Và tự chủ tài chính cần phải được hiểu một cơ sở nói chung và trong đó có đại học.
Được tự chủ về tài chính là anh được tự chủ về nguồn thu và chi.
Đương nhiên là tự chủ đây phải theo quy định của pháp luật.
Tự chủ đại học là con đường tất yếu của giáo dục đại học Việt Nam.
Vì vậy, nhóm nghiên cứu toàn diện về tự chủ đại học thuộc Đại học Kinh tế Quốc dân.
Đã kiến nghị với chính phủ sớm ban hành nghị định về tự chủ đại học thay thế cho nghị quyết 77.
Đồng thời kiến nghị chính phủ yêu cầu các trường chưa tự chủ cần phải thực hiện tự chủ kể từ năm 2000.
Đồng thời tạo khuôn khổ pháp lý để đóng cửa.
Các trường đại học không thể tự chủ từ thời điểm này.